Chỉ vài ngày trước, trên các tuyến phố nội thành thủ đô Hà Nội đã tái diễn cảnh tượng ùn ứ, ngập ngụa rác thải.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này không mấy xa lạ khi một số người dân hai xã Nam Sơn và Hồng Kỳ.
Chặn xe chở rác vào khu liên hợp xử lý chất thải rắn Sóc Sơn.
Ngay trong chiều nay, chính quyền thành phố Hà Nội tiếp tục có cuộc đối thoại với người dân ba xã Bắc Sơn.
Nam Sơn và Hồng Kỳ để tháo gỡ những khó khăn, từ đó sớm giải quyết những khúc mắc bức xúc của người dân sống chung quanh bãi rác.
Đây là lần thứ hai trong năm, chính quyền thành phố Hà Nội và huyện Sóc Sơn tổ chức buổi đối thoại với người dân sống xung quanh bãi rác Nam Sơn.
Lần gần đây nhất là vào tháng 7 vừa qua.
Trong cuộc đối thoại lần này, rất nhiều ý kiến của người dân vẫn tập trung vào chính sách đền bù.
Giá đất và thời gian giải quyết đối với các hộ dân thuộc diện di rời trong bán kính 500 m.